Gần 2 năm qua, mô hình biến rác thành tiền ở xã Long Mỹ, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đã thu hút hơn 670 chị em phụ nữ trong xã tham gia và giúp đỡ cho gần chục bệnh nhân nghèo trên địa bàn qua cơn nguy kịch.
Cứ mỗi tháng một lần, chị em phụ nữ ở các ấp trong xã Long Mỹ tụ họp về một điểm để sinh hoạt một lần nhằm bàn bạc công tác từ thiện.
Và mỗi lần đi họp, chị em phụ nữ lại mang giác lĩnh khỉnh những bọc phế liệu từ nhà đến điểm họp để gom lại. Sau đó các chị phân ra từng loại rác để bán.
Mỗi nhóm như vậy có thể bán từ 70 đến 100 kg, đổi được vài 300 ngàn đồng, bỏ vào ống heo để làm quỹ từ thiện, cứu giúp, hỗ trợ bệnh nhân nghèo trong xã.
Dù ít dù nhiều, ai cũng cảm thấy phấn khởi vì mình đã làm được việc có ích, góp phần biến rác thành tiền, giúp đỡ cho chị em mình.
Trong lúc ốm đau, bệnh tật.
Người khởi đầu cho mô hình này là chị Ngô Nguyễn Hiền Nhi, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Long Mỹ.
Vào tháng 9 năm 2016, chị Nhi lên kế hoạch, trình kế hoạch thực hiện mô hình với đảng ủy xã Long Mỹ, liền được đồng tình ủng hộ.
Thực hiện mô hình biến rác thành tiền nó có một cái ý nghĩa là cái việc làm này tuy nó nhỏ, nó rất là dễ làm nhưng nó góp phần bảo vệ môi trường rất là lớn.
Đồng thời nó giáo dục cho cái phụ nữ cái ý thức là giữ gìn cái môi trường xung quanh của mình, cũng như rèn luyện theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Bởi vì từ cái mô hình này mình lấy mình giúp được bệnh nhân nghèo, nó thể hiện một cái tính nhân văn.
Mô hình được thực hiện với hình thức thu gom các loại rác có thể tái chế được như chai nhựa, giấy, bao bì để bán phế liệu.
Tính đến nay, mô hình đã thu hút được hơn 670 chị em tham gia.
Toàn xã có 16 điểm tập hợp.
Rác. Tính đến nay đã bán được gần 20 triệu đồng.
Số tiền trên đã giúp đỡ cho 9 trường hợp bệnh nhân nghèo trong xã.
Trung bình mỗi hộ từ 500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Trong đó có nhiều trường hợp đã khỏi bệnh, chí thú làm ăn.
Việc triển khai thực hiện mô hình trên địa bàn xã Long Mỹ không chỉ là góp phần giúp đỡ cho phụ nữ khó khăn của xã.
Mà còn góp phần vào cái cuộc vận động xây dựng gia đình 5.
Trong thời gian tới thì chúng tôi chỉ đạo triển khai nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh.
Chúng tôi hy vọng rằng các cấp hội phụ nữ trong tỉnh cũng sẽ có những cái mô hình giống như cái mô hình của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Long Mỹ.
Trên cơ sở đó thì sẽ cùng chung tay với cộng đồng xã hội chăm lo giúp đỡ cho phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như là góp phần thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Với mô hình thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Chị Ngô Nguyễn Hiền Nhi vinh dự được tham dự hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến, thực hiện chỉ thị 05.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và phong trào cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2016-2020 tại Hà Nội.
Do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức vào ngày 16 tháng 6 năm 2000.